Vài năm trở lại đây, trong các tháng 9 và tháng 10, lượng mưa trên địa bàn các tỉnh Tây Nguyên thường cao hơn so với trước từ 10 đến 30% với độ ẩm không khí cao.
Thời điểm này, cây cà phê rất dễ xảy ra tình trạng rụng quả non sinh lý hoặc do sâu bệnh hại.
Chính vì thế, để chủ động phòng cà phê rụng quả mùa mưa, nông dân cần áp dụng đồng bộ các giải pháp phòng trừ bệnh rụng quả trên cây cà phê để bảo đảm năng suất.
Các cơ quan chuyên môn khuyến cáo người dân cần tập trung chăm sóc và triển khai các biện pháp phòng trừ bệnh cho cây cà phê.
Các cơ quan liên quan như các tri cục trồng trọt và bảo vệ thực vật tỉnh, các trung tâm dịch vụ nông nghiệp huyện cần tăng cường công tác điều tra dự báo.
Xác định đúng nguyên nhân để đưa ra giải pháp phòng trừ phù hợp đối với bệnh dụng quả trên cây cà phê.
Đối với những vườn rụng quả do thiếu dinh dưỡng, mất cân bằng dinh dưỡng, cần bón phân kịp thời đầy đủ, cân đối hàm lượng NPK.
Không nên bón quá nhiều đạm, bổ sung thêm các loại phân trung vi lượng để cây phát triển tốt, tăng khả năng chống chịu với sâu bệnh, hạn chế rụng quả.